Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã tới thăm và kiểm tra nhà máy Alumin Nhân Cơ tại xã Nhân Cơ, huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Thăm kiểm tra khai trường và hồ Bùn Đỏ, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã nghe lãnh đạo tập đoàn TKV báo cáo ngay tại khai trường về tình hình sản xuất kinh doanh.
Đồng thời yêu cầu tập đoàn TKV cần thực hiện hiệu quả các đề án tái cơ cấu, đổi mới công nghệ, hoàn thiện tổ chức.
Cơ chế quản lý tinh lọc lao động để tăng năng suất, giảm chi phí, nâng cao sức mạnh cạnh tranh của sản phẩm, đảm bảo tăng trưởng hợp lý, hiệu quả và bền vững.

Đây là dự án nhà máy sản xuất alumin nhân cơ, là một trong hai dự án thí điểm trong ngành công nghiệp mới, công nghiệp khai thác chế biến quặng bauxit để sản xuất alumin tiến tới sản xuất nhôm.
Tại phòng điều khiển trung tâm, Bộ trưởng cũng ân cần thăm hỏi công nhân.
Nhấn mạnh vấn đề về cải thiện tiền lương.
Điều kiện làm việc và phúc lợi cho người lao động, tạo sự an tâm, tin tưởng cho cán bộ công nhân viên.
Lao động trong toàn công ty, bảo đảm công tác an toàn lao động và thực hiện đúng pháp luật về bảo vệ môi trường.
Cũng trong sáng nay, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã thăm nhà máy luyện kim Trần Hồng Quân.